Theo bảng xếp hạng được công bố tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF.
Thành phố Hồ Chí Minh đứng thứ hai và Hà Nội đứng thứ bảy trong top 10 thành phố năng động nhất thế giới.
Hai thành phố lớn nhất của Việt Nam đang trải qua quá trình chuyển đổi.
Từ các ngành sản xuất giá trị thấp đến các hoạt động có giá trị cao hơn.
Trong bảng xếp hạng các thành phố năng động nhất thế giới năm 2015.
Được công bố tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới Davos.
10 thành phố năng động nhất thế giới là Bangalore của Ấn Độ đứng thứ nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh của Việt Nam đứng thứ hai và thung lũng Silicon của Mỹ xếp thứ ba.
Thủ đô Hà Nội đứng thứ 7 trong bảng xếp hạng này.
Mặc dù các thành phố năng động nhất trải dài trên toàn thế giới.
Nhưng hơn một nửa trong số 30 thành phố đầu tiên của bảng xếp hạng thuộc khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Những yếu tố quan trọng nhất mang tính đặc trưng của những thành phố năng động nhất thế giới.
Là yếu tố công nghệ và sự đổi mới.
Những thành phố có khả năng tiếp thu, thích ứng và tận dụng tốt nhất những động lực này.
Sẽ trở thành những thành phố dẫn đầu về sự năng động.